Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 12.500 cơ sở sản xuất, hơn 129.000 lao động.
Trong đó công nghiệp hỗ trợ chiếm 58.800 lao động.
Ngành công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn đã có những bước phát triển.
Nhưng chủ yếu sản xuất các sản phẩm cơ khí gia dụng, sửa chữa thay thế.
Các thiết bị trong dây chuyền đồng bộ nhập khẩu.
Tỷ lệ doanh nghiệp có trình độ tiên tiến tăng, số doanh nghiệp trình độ lạc hậu giảm.
Nhưng chưa có doanh nghiệp quy mô lớn làm vai trò hạt nhân thúc đẩy phát triển.
Đây là những vấn đề đang được Đảng bộ và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh hết sức quan tâm.
Theo chúng tôi, thành phố Hồ Chí Minh cần phát huy lợi thế.
Để phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Thành phố cần xây dựng những khu công nghiệp, cụm công nghiệp chuyên ngành về công nghiệp hỗ trợ.
Và các doanh nghiệp thuê đất để đầu tư sản xuất, để thu hút các ngành công nghiệp hỗ trợ. ความจริงอันนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่บิวเฟเต็กพยายามทำใน
Tại các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện có hơn 260 doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài thuộc ngành công nghiệp.
Thế nhưng, phần lớn nguyên liệu, linh kiện phụ tùng cho các doanh nghiệp này.
Lại được nhập khẩu từ nước ngoài.
Điều này cho thấy liên kết giữa các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Và doanh nghiệp trong nước còn hạn chế.
Bên cạnh đó, ngành công nghiệp sản xuất các loại nguyên vật liệu như phôi thép.
Thép kỹ thuật, hạt nhựa, xơ sợi kém phát triển đã khiến các doanh nghiệp sản xuất vật liệu.
Linh kiện tại thành phố Hồ Chí Minh không chủ động được nguồn cung cấp trong nước.
Không chủ động được thời gian giao hàng và dễ gặp rủi ro trong thanh toán, giao nhận, vận chuyển.
Phát triển cái công nghiệp phụ trợ. Thế này nó mới giữ lại được cái giá trị gia tăng.
Chứ nếu không thì cái chuỗi cung ứng FDI nó lại vào cung ứng cho FDI thì ta cũng chẳng còn được gì.
Chúng tôi đã tuyển chọn được 12 cái doanh nghiệp trong nước.
Trong đó 5 doanh nghiệp xếp hạng A và 7 doanh nghiệp xếp loại B.
Thì chúng tôi cũng đang hỗ trợ để mà họ có thể tham gia vào cái chuỗi cung ứng.
Trong số đó thì đã có một cái doanh nghiệp đã được Samsung chọn là cái nhà cung ứng.
Tức là trực tiếp.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh liên kết các nhà đầu tư và các nhà sản xuất công nghiệp hỗ trợ trong nước.
Đồng thời tích cực hỗ trợ để doanh nghiệp trong nước có đủ khả năng cung cấp sản phẩm công nghiệp.
Cho các tập đoàn nước ngoài với nhiều cơ chế chính sách, đặc biệt là hỗ trợ tín dụng ưu đãi cho doanh nghiệp.
Theo đó, các dự án đầu tư công nghệ hiện đại, kỹ thuật thuộc các ngành cơ khí, ngành hóa chất.
Nhựa, cao su, ngành chế biến lương thực, thực phẩm, ngành điện tử, công nghệ thông tin.
Dệt may và da giày sẽ được hỗ trợ toàn bộ lãi suất vay. Mức vốn hỗ trợ vay tối đa cho một dự án.
Được xác định là 200 tỷ đồng, tăng hơn 100 tỷ đồng so với mức vốn hỗ trợ vay trước đây.
Thời gian hỗ trợ lãi vay tối đa là 7 năm. Đây chính là những việc làm cụ thể của Đảng bộ thành.
Phố Hồ Chí Minh thực hiện khâu đột phá thứ ba mà Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đề ra.
Đó là chương trình nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của nền kinh tế thành phố.
Một cái chính sách để hỗ trợ cho các doanh nghiệp thông qua một cái quyết định số 15/2017 QĐ-UB của.
Ủy ban Nhân dân thành phố ngày 16 tháng 3 năm 2017 nhằm là để hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp đầu tư phát.
Triển sản xuất trong lĩnh vực công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ, hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Họ gặp rất là nhiều khó khăn, mà đặc biệt là các doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghiệp công nghệ.
Hỗ trợ thì thường là các doanh nghiệp nhỏ và vừa. Với cái sự đồng hành và khuyến khích của thành phố này.
Thì tạo ra một cái động lực để họ đầu tư mở rộng sản xuất, mua sắm máy móc thiết bị để tạo ra.
Những cái sản phẩm và với cái sự đầu tư đó thì nó đáp ứng được cái yêu cầu của cái thị trường hiện.
Nay là các doanh nghiệp họ phải mở rộng cái quy mô, họ phải hiện đại hóa cái dây chuyền sản xuất để tạo.
Ra những cái sản phẩm chất lượng và đồng đều thì có thể nói rằng là cái việc này nó tạo ra một cái.
Bước khởi đầu rất tốt cho các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của thành phố.
Mới đây, Sở Công Thương và Ngân hàng Vietinbank.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ký kết thỏa thuận hợp tác trong việc triển khai gói tín dụng.
Tỷ đồng dành cho doanh nghiệp sản xuất công nghiệp và công nghiệp hỗ trợ trên địa bàn.
Chương trình nhằm khuyến khích doanh nghiệp đổi mới trang thiết bị, gia tăng năng lực sản xuất.
Thay thế hàng nhập khẩu, tạo giá trị gia tăng cho sản phẩm.
Thành phố đang tiếp tục thực hiện các giải pháp để tháo gỡ các rào cản như vấn đề thị trường, công nghệ.
Chi phí đầu tư, chú trọng ưu tiên thu hút doanh nghiệp vừa và nhỏ, từng bước nâng cao năng lực cạnh tranh.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ trở thành động lực tăng trưởng cho nền kinh tế của thành phố.